Xóm Cồn Chim nằm cách thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định 15 km về phía bắc, thuộc xã Phước Sơn, huyện Tuy Phước.
Nơi đây là một ốc đảo nhỏ nằm lọt thỏm giữa đầm Thị Nại.
Bao năm người dân Cồn Chim vẫn sống trong cảnh đò ngang trắc trở, nhất là vào mùa mưa lũ, nơi đây bị cô lập đi lại rất khó khăn.
Sau thời gian nỗ lực đầu tư lắp đặt hệ thống cấp điện mới, đầu tháng 5 năm hai nghìn.
Điện lực Bình Định chính thức đóng điện, đưa vào vận hành hệ thống lưới điện 22 kV dài 570 m vượt đầm Thị Nại.
Bảo đảm cung cấp đầy đủ nguồn điện sinh hoạt và sản xuất cho hơn 250 hộ dân ở xóm ốc đảo này.
Trận lũ lịch sử cuối năm 2016 đã phá hỏng tất cả hệ thống điện tạm được nối từ đất liền sang ốc đảo Cồn Chim.
Khiến 250 hộ dân nơi đây thêm phần khốn khó, mọi sinh hoạt của người dân đều bị đảo lộn.
Trước tình hình đó.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã chỉ đạo các ngành chức năng nghiên cứu.
Khẩn trương đầu tư xây dựng đường điện mới để cấp điện cho người dân Cồn Chim.
Ngay sau đó, Công ty Điện lực Bình Định phối hợp với các đơn vị xây dựng đường điện 22 kV.
Dài 570 mét và lắp trạm biến áp tại Cồn Chim với tổng vốn đầu tư hơn 1,7 tỷ đồng.
Sau 3 tháng thi công, điện lực cùng phối hợp với các bên liên quan.
Đến thời điểm này là công trình điện Cồn Chim.
Đã được đóng điện hoàn thành và đáp ứng đầy đủ nhu cầu sinh hoạt và sản xuất của bà con nhân dân trong vùng.
Có đường điện mới, nguồn điện mạnh, máy chạy ổn định.
Cơ sở sản xuất nước đá của gia đình chị Lê Thị Thanh Huệ luôn chạy hết công suất.
Mỗi mẻ sản xuất được 30 cây đá, đáp ứng đầy đủ nhu cầu đá lạnh của người dân trong vùng.
Trước đây nha, thì điện nguồn điện mà que xuống còn chim đây là sản xuất máy đá lạnh này chạy rất là yếu.
Điện mà nó yếu đến nỗi khi là mấy chị không có nấu.
Mà trả lại liên tục thì chúng ta phải ở nhà canh máy.
Tốn kém thời gian, có muốn đi đâu hay muốn làm thêm việc gì cũng không có được.
Nhưng mà bây giờ nguồn điện nó đã mạnh rồi thì chúng tôi cũng rất vô cùng là phấn khởi.
Nhờ có cái nguồn điện mạnh là máy móc chạy nó an toàn, nó im máy hơn.
Mỗi khi mình có ra đi đâu nữa hay ra coi sớm có làm việc gì.
Thì cũng yên tâm khi máy nó chạy và trâu máy nó chạy cũng an toàn.
Trước đây thì dòng điện nó chập chờn.
Nên là bà con sinh hoạt rất là khó khăn.
Mà đã khi đến.
Lúc mà đã có trạm điện này này.
Thì điện nó rất là mạnh và đảm bảo chất lượng sinh hoạt cho bà con.
Bà con rất là phấn khởi, ở địa phương rất là mừng.
Rất là mừng khi đã có được cái dòng điện mạnh, đảm bảo chất lượng.
Để mà trong cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Người dân Cồn Chim hầu hết sống bằng nghề đánh bắt, nuôi trồng thủy sản.
Nên việc lưới điện tạm bợ chập trờn trước đây.
Đã khiến cho cuộc sống và công việc của người dân gặp rất nhiều khó khăn.
Nay được nhà nước đầu tư xây dựng đường điện ổn định.
Cuộc sống của bà con nơi đây ngày càng được nâng cao.